Xe buýt mang biển kiểm soát 29B 04665 đi tới và đâm trúng nạn nhân khiến người này tử vong tại.
cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại